Sau hơn 15 năm chờ đợi, gần 50 hộ đồng bào dân tộc thiểu số ở buôn Ea Boa, xã vùng sâu Ea Trang, huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk đã được đón nguồn điện lưới quốc gia.
Nguồn sáng này là món quà của Đảng, Nhà nước đối với đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn tỉnh Đắk Lắk, giúp bà con nơi đây vượt qua cảnh tối tăm cơ cực, vươn lên trong cuộc sống.
Buôn Ea Boa, xã Ea Trang có tổng cộng 47 hộ với 218 khẩu, chủ yếu là đồng bào Mông từ các tỉnh như Hà Giang, Tuyên Quang hay Cao Bằng di cư vào sinh sống.
Đã hơn 14 năm sinh sống tại buôn này, trong cảnh tối tăm thiếu thốn điện sinh hoạt, nên người dân nơi đây không giấu được niềm vui khi công ty điện lực Đắk Lắk kéo điện lưới quốc gia về đến tận nhà và tận tình hướng dẫn cách sử dụng điện sao cho an toàn, tiết kiệm.

Buôn Ea Boa là một trong số 31 thôn buôn nghèo đặc biệt khó khăn thuộc 11 huyện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, được đầu tư hệ thống lưới điện từ dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia tỉnh Đắk Lắk giai đoạn 1.
Khi dự án hoàn thành sẽ cung cấp điện cho hơn 2.500 hộ dân, đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn của tỉnh Đắk Lắk.
Việc đưa điện lưới quốc gia về vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa tại tỉnh Đắk Lắk đã góp phần không nhỏ vào việc phát triển kinh tế, nâng cao chất lượng cuộc sống và dân trí.